Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 giờ chiều nay ngày 14 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là đã 28 ngày qua Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Một tin vui nữa là chiều nay có thêm 8 bệnh nhân COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Đã được công bố khỏi bệnh.
Trong 288 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 260 ca, chiếm 90%.
Số ca dương tính với SARS cov hai là 14 ca, chiếm 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS cov hai là 5 ca, chiếm 2.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 9 ca, chiếm 3%.
tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là mười ba bảy trăm mười chín người

Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 324 người, chiếm 2.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.254 người, chiếm năm mươi ba.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 6.141 người, chiếm 45%.